Tại hạt kiểm lâm Vũng Tàu, Phú Mỹ và Ban Quản lý rừng phòng hộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với 4 cán bộ.
Trong đó có hai cán bộ là hạt kiểm lâm Vũng Tàu, Phú Mỹ về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đó là Lê Văn Sinh, Nguyễn Kim Bình và hai cán bộ thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là Tạ Thanh Tùng và Trần Xuân Hưởng đều là những người được giao trực tiếp quản lý rừng trên địa bàn thị xã Phú Mỹ.
Có liên quan đến vụ án phá rừng phòng hộ trên núi Thị Vải, thị xã Phú Mỹ.
Khu đất rừng phòng hộ này có chức năng chống xói mòn, bảo vệ nguồn nước ngầm.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu quản lý.
Tổng giá trị thiệt hại của vụ việc là hơn 170 triệu đồng.